học hậu thường trú tại thôn thủy ba đông xã vĩnh thủy huyện vĩnh linh tỉnh quảng trị về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản

học hậu thường trú tại khu phố an thượng phường an tảo thành phố hương yên tỉnh hương yên

quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất